Mua hơn 8 kg ma túy từ nước ngoài về Việt Nam để tiêu thụ, đối tượng là Lê Mạnh Dần.
Sinh năm 1985, quê ở tỉnh Nghệ An, đã bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ để điều tra làm rõ.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 20 tháng 5, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Lê Mạnh Dần.
Đang tàng trữ trái phép số lượng lớn chất ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Được ngụy trang trong các hộp bánh kẹo, mỹ phẩm gửi từ nước ngoài về Việt Nam.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Dần ở thành phố Dĩ An.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 23.200 viên thuốc lắc có tổng trọng lượng hơn 8,13 kg.